Hà Nội hiện có 70 cụm công nghiệp đang hoạt động với khoảng 3.100 cơ sở sản xuất.
Thành phố Hà Nội đang thẩm định hồ sơ đề nghị thành lập thêm 9 cụm công nghiệp.
Đến nay, Hà Nội đã có 70 cụm công nghiệp đang hoạt động với diện tích hơn 1.330 ha.
Gồm khoảng 3.100 cơ sở sản xuất đang hoạt động, nộp ngân sách nhà nước 8 tháng năm 2018 khoảng 631 tỷ đồng.
Thu hút khoảng 60 người lao động.
Hiện thành phố đang thẩm định hồ sơ đề nghị thành lập 9 cụm công nghiệp với diện tích khoảng 230 ha.
Theo Sở Công Thương Hà Nội, xu hướng đầu tư vào các khu công nghiệp.
Cụm công nghiệp của Hà Nội là đầu tư công nghệ cao, công nghệ sạch, phát triển bền vững.
Cho nên các doanh nghiệp sẽ tăng vốn đầu tư vào một đơn vị diện tích đất bằng việc tăng mật độ sử dụng đất.
Đầu tư thiết bị, công nghệ cao, đầu tư dây chuyền đồng bộ, sử dụng công nghệ thông tin trong điều hành sản xuất.
Qua đó tăng hiệu quả sử dụng đất.